Theo thông tin mới nhất từ Văn phòng Chủ tịch nước Cuba, vụ nổ một khách sạn tại đất nước này mới đây đã khiến ít nhất 22 người thiệt mạng và 64 người khác bị thương.
Vụ nổ xảy ra vào sáng 6 tháng 5, tối cùng ngày theo giờ Việt Nam, tại thủ đô La Habana, Cuba, làm phá hủy một phần khách sạn Saratoga.
Nằm ngay đối diện với tòa nhà Capitolio, công trình kiến trúc lịch sử nổi tiếng ở trung tâm thủ đô La Habana.
Hình ảnh do Granma, cơ quan ngôn luận của Đảng Cộng sản Cuba cho thấy, những bức tường của khách sạn Saratoga đã bị thổi bay.
Các nhân chứng kể lại, vụ nổ lớn còn phá hủy nhiều xe buýt, ô tô bên ngoài khách sạn.
Trong 22 người thiệt mạng có một trẻ em và một phụ nữ mang thai, còn trong số 64 người bị thương có 14 trẻ em.
Theo bí thư thành ủy La Habana, Luis Antonio Torres Iba, hiện vẫn còn nhiều người đang bị mắc kẹt tại hiện trường.
Đội cứu hộ đang dốc sức để tìm kiếm các nạn nhân còn sống sót bị vùi lấp trong đống đổ nát.
Lực lượng cảnh sát và các nhân viên cứu hộ đã có mặt tại hiện trường, dựng hàng rào bao quanh những điểm quan trọng và các dãy nhà gần đó.
Trong đó có tòa nhà Capitolio. Nguyên nhân của vụ việc đang được điều tra làm rõ.
Chủ tịch Cuba Miguel Mario Díaz-Canel Bermudez đã trực tiếp tới hiện trường và khẳng định vụ nổ không phải do bom.
Nguyên nhân ban đầu được cho là do rỉ khí ga trong quá trình vận chuyển khí hóa lỏng vào khách sạn Saratoga.
Khi có thông tin kết luận về vụ việc, chúng tôi sẽ sớm cập nhật tới quý vị và các bạn.